Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Hưng Yên về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Hưng Yên thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn về sản xuất kinh doanh.
Giải ngân vốn đầu tư công, bảo đảm an sinh xã hội, phòng chống và kiểm soát tốt dịch COVID-19.
Mặc dù bị tác động của dịch bệnh COVID-19, nhưng quý I năm 2020, tỉnh Hưng Yên đã tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ngay từ đầu năm, nên sản xuất công nghiệp xây dựng vẫn tăng trưởng đạt 8,94.
Và thương mại dịch vụ tăng trưởng 4,53%. Sản xuất nông nghiệp duy trì mức tăng trưởng ổn định, tăng 1,2% so với cùng kỳ.
Tỉnh Hưng Yên đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, thực hiện quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh đã và đang tiếp nhận cách ly 6.730 trường hợp. Qua sàng lọc xét nghiệm, chưa phát hiện trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Hiện đang thực hiện cách ly một thôn theo đúng hướng dẫn của ngành y tế, bảo đảm đời sống của người dân.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, sau Covid-19 thì Hưng Yên cũng cần đặt vấn đề tái kiến thiết, tìm cách vượt lên để đóng góp vào GDP của cả nước.
thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ sau covid mười chín thì hưng yên cũng cần đặt vấn đề tài kiến thiết tìm cách vượt lên để đóng góp vào gdp của cả nước

Thủ tướng yêu cầu cần thảo luận về những kiến nghị đề xuất để Hưng Yên có lối đi mạnh mẽ hơn.
Quý 2 và những tháng còn lại, Hưng Yên sẽ tập trung các biện pháp phòng chống và kiểm soát dịch covid 19.
Theo đúng chỉ đạo của Trung ương, đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi và chú trọng cây trồng vật nuôi có giá trị kinh tế cao.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư để thu hút các doanh nghiệp sử dụng công nghệ cao, tạo ra nhiều giá trị, bảo vệ môi trường, tạo nhiều việc làm có thu nhập cao, đóng góp lớn cho ngân sách và đầu tư tại tỉnh.
Để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, phát triển, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, bảo đảm an sinh xã hội.
Tỉnh Hưng Yên đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tháo gỡ một số vướng mắc về cơ chế chính sách và một số kiến nghị khác về phát triển khu công nghiệp trên địa bàn.